Đoàn đại biểu cấp cao Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên do Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Ban chấp hành Đảng Lao động Triều Tiên.
Trưởng ban quốc tế phụ trách đối ngoại Ri Su Yong làm trưởng đoàn đã tới thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng.
Làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng, Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành bày tỏ sự vui mừng khi được đón tiếp đoàn lãnh đạo Đảng Lao động Triều Tiên.
Đây là lần đầu tiên thành phố Hải Phòng được đón tiếp đoàn đại biểu của Đảng, Nhà nước Triều Tiên tới thăm và làm việc.
Phó Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên Ri Su Yong thay mặt đoàn cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, nồng hậu, chu đáo của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố Hải Phòng.
Chuyến thăm này góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam nói chung, thành phố Hải Phòng nói riêng và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Đã được Chủ tịch Kim Nhật Thành và Chủ tịch Hồ Chí Minh dày công vun đắp.
Trước đó, đoàn lãnh đạo cấp cao Triều Tiên đã đi tham quan tổ hợp sản xuất ô tô VinFast ở huyện Cát Hải và khu sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao VinEco ở huyện Vĩnh Bảo.